Nhằm bảo đảm công tác phòng chống ngập lụt do bão Mangkhut, Tổng cục Thủy lợi đã có công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các công ty khai thác công trình thủy lợi tăng cường công tác bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập úng.
Theo đó, triển khai phương án bảo đảm an toàn cho các công trình thủy lợi, đặc biệt là các hồ chứa nước sung yếu và đang thi công xây dựng, phương án phòng chống lũ lụt vùng hạ du hồ chứa, chủ động hạ thấp mực nước các hồ chứa nước có cửa van xuống mức chủ động đón mưa lũ, bảo đảm an toàn công trình và không xả lũ bất thường, chủ động vận hành tiêu nước đệm trong các hệ thống thủy lợi, tăng cường trực ban tại công trình 24/24 giờ trong thời gian có mưa lũ, liên tục cập nhật số liệu vận hành công trình thủy lợi vào trang thông tin.
www.httl.com.vn báo cáo hàng ngày tình hình an toàn công trình thủy lợi.